Thưa quý vị, vào sáng ngày 9 tháng 7 vừa qua, nhà hát Hồ Gươm đã chính thức khánh thành và đi vào hoạt động.
Thành phố Hà Nội đã có thêm một không gian biểu diễn nghệ thuật đỉnh cao và công trình này do Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội xây dựng, trong đó Bộ Công an quản lý và vận hành.
Ngay sau lễ khánh thành, lãnh đạo nhà hát Hồ Gươm và nhà hát Hoàng gia Opera Hoàng gia Versailles của Pháp đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác giữa hai bên.
Đây là sự kiện có ý nghĩa lịch sử khi nhà hát Hồ Gươm là nhà hát đầu tiên trên thế giới mà nhà hát Opera Hoàng gia Versailles ký kết hợp tác.
Và cũng nhân sự kiện này thì truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trò chuyện với ông Laurent Brunner, giám đốc nhà hát Opera Hoàng gia Versailles để giúp quý vị có những hình dung rõ nét hơn về sự hợp tác giữa hai bên.
Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles là một trong những nhà hát opera lớn, đẹp nhất của Pháp và thế giới.
Địa điểm thường xuyên biểu diễn của nghệ sĩ.
Nổi tiếng và đã từng là nơi giao lưu biểu diễn với nhiều nước trên thế giới các tác phẩm như Romeo Juliet, Carmen, Hồ Thiên Nga.
Ngay sau lễ khánh thành nhà hát Hồ Gươm, việc ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác giữa nhà hát Hồ Gươm và nhà hát Opera Hoàng gia Versailles đã ghi dấu ấn, góp phần củng cố, tăng cường hơn nữa quan hệ giao lưu văn hóa giữa hai nước. Được ký kết với một nhà hát thuộc Cung điện Hoàng gia của Pháp.
Một nhà hát, tôi phải nói rằng một nhà hát chính thống và lâu đời của Pháp, và họ cũng chưa từng ký kết với một nhà hát nào ở trên thế giới. Và lần đầu tiên họ về và họ đồng ý là họ ký kết với lại chúng tôi, cái nhà hát Hồ Gươm. Và họ cũng mong muốn rằng tất cả những cái tinh hoa nhất của nhà hát Versailles sẽ được trình diễn ở đây trong những thời gian tới và những năm tiếp sau đây. Và chúng tôi.
Có những chương trình mà chúng tôi sẽ sang biểu diễn tại Versailles của Pháp để giao lưu giữa hai nước.
Cũng nằm trong kế hoạch hợp tác giữa hai bên, lãnh đạo hai nhà hát đã đưa ra nhiều phương án hợp tác cụ thể trong năm 2023-2024.
Theo kế hoạch này, nhà hát Opera Hoàng gia Versailles hy vọng sẽ trở thành nhà hát đầu tiên.
Mang nghệ thuật biểu diễn thuần Pháp đến biểu diễn tại nhà hát Hồ Gươm.
Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles cũng sẽ đồng hành giúp đỡ nhà hát Hồ Gươm bằng tất cả kinh nghiệm, khả năng của mình.
Trong vận hành khai thác và tổ chức các chương trình nghệ thuật lớn tại nhà hát Hồ Gươm.
Quảng bá nhà hát Hồ Gươm trong nhiều sự kiện, chương trình lớn của nhà hát Opera Hoàng gia Versailles vào thời gian tới.
Vâng, xin chào và cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông có thể giới thiệu một vài nét về nhà hát Opera Hoàng gia Versailles được không ạ?
Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles được xây dựng để tổ chức đám cưới, là địa điểm sinh con của các vị vua ở Pháp.
Đây là một công trình độc đáo đã trải qua 250 năm tuổi và vẫn giữ nguyên vẻ đẹp ban đầu.
Đồng thời cũng là một kiệt tác nghệ thuật và trong khoảng 12 năm gần đây.
Người ta đã khôi phục lại các chương trình biểu diễn nghệ thuật bên trong nhà hát opera.
Như múa ba lê, hòa nhạc, với sự góp mặt của những nghệ sĩ hàng đầu đến từ khắp Nam Châu.
Đây đều là những hoạt động có ý nghĩa đối với Pháp cho lâu đài Versailles.
Cũng như cho người Pháp khi có một nhà hát opera như vậy.
Vâng, mong muốn của nhà hát Opera Hoàng gia Versailles khi tham gia sự kiện khánh thành nhà hát Hồ Gươm lần này là như thế nào ạ? D'abord, c'est un grand honneur d'être invité, nous Français, à
Đầu tiên, đây là một vinh dự rất lớn khi chúng tôi được mời tham gia lễ khánh thành nhà hát Opera.
Chúng tôi hy vọng đó sẽ trở thành một biểu tượng cho đất nước Việt Nam.
Ở thời điểm hiện tại, nhà hát Hồ Gươm có những phòng hòa nhạc đẹp nhất thế giới dành cho opera.
Chúng tôi rất vinh dự và chúng tôi có thể hình dung ra những hợp tác mạnh mẽ trong tương lai giữa hai quốc gia.
Giữa hai nền văn hóa, giữa hai nhà hát Opera Versailles và nhà hát Opera Hồ Gươm.
Đó là một điều mà chúng tôi đang gây dựng cùng với các bạn.
Ông nhìn nhận như thế nào về cơ hội hợp tác giữa hai nhà hát thông qua việc ký kết biên bản ghi nhớ giữa hai bên ạ?
Tôi cũng có ý định tạo ra cơ hội giữa nhà hát Opera Hoàng gia Versailles và nhà hát Hồ Gươm.

Các chương trình biểu diễn chung trong nhiều năm.
Điều này rất thú vị, bởi ở đó có sự kết hợp giữa một nhà hát opera rất cổ xưa của chúng tôi.
Và một nhà hát opera hoàn toàn mới của các bạn.
Đó là một sự kết hợp giữa truyền thống và hiện đại.
Vì nhà hát Opera Hồ Gươm mới chỉ có 0 tuổi, còn nhà hát Opera Versailles đã có 250 tuổi.
Hơn nữa, nếu chúng ta kết hợp giữa truyền thống châu Âu và truyền thống Việt Nam.
Thì chúng ta sẽ tạo ra một cái gì đó hoàn toàn mới và rất giàu ý nghĩa cho cả hai bên.
Và những thông tin chính sách đáng chú ý khác sẽ đến trong cụm tin sau đây.
Không nộp phạt vi phạm giao thông sẽ không được đăng ký xe từ ngày 15 tháng 8 năm 2023.
Là nội dung tại thông tư 24/2023 tt bca ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Như vậy, theo quy định tại thông tư 24.
Thì cá nhân tổ chức vi phạm giao thông mà không chấp hành quyết định xử phạt.
Thì chưa giải quyết đăng ký xe.
Sau khi chấp hành xong quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông.
Thì được đăng ký xe theo quy định. Thông tư.
2023 ttbca có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm 2023.
Thay thế thông tư 58 2020 tt bca.
Cũng từ ngày 15 tháng 8, có 8 trường hợp bị thu hồi chứng nhận đăng ký.
Biển số xe theo quy định tại Điều 23 Thông tư 24/2023 TT-BCA.
Quy định về trường hợp bị thu hồi chứng nhận đăng ký xe, biển số xe.
Như xe hỏng không sử dụng được, bị phá hủy do nguyên nhân khách quan.
Xe hết niên hạn sử dụng không được phép lưu hành theo quy định của pháp luật.
Xe bị mất cắp, bị chiếm đoạt mà không tìm được.
Hoặc xe thải bỏ, chủ xe đề nghị thu hồi chứng nhận đăng ký xe, biển số xe.
Xe nhập khẩu miễn thuế hoặc xe của cơ quan tổ chức cá nhân nước ngoài tái xuất.
Chuyển quyền sở hữu hoặc tiêu hủy, xe làm thủ tục đăng ký sang tên, di chuyển.
Xe tháo máy khung để đăng ký cho xe khác.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành chỉ thị tăng cường đảm bảo an toàn hoạt động bay.
Trong đó yêu cầu Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam VAM chỉ đạo các đơn vị.
Cơ sở cung cấp dịch vụ bảo đảm hoạt động bay, nhất là cơ sở điều hành bay tăng cường.
Đảm bảo an toàn trong điều hành bay, đồng thời ra soát bố trí.

Bảo các kiểm soát viên không lưu có trình độ, kinh nghiệm phù hợp trong mỗi ca trực.
Quán triệt kiểm soát viên không lưu, tăng cường chú ý trong việc nghe tổ lái nhắc lại nội dung huấn lệnh kiểm soát không lưu.
Cũng như quan sát, theo dõi chặt chẽ tàu bay trong các giai đoạn tiếp cận hạ cánh.
Xả đà, lăn, lấy đà, cất cánh để kịp thời thông báo cho tổ lái khi phát hiện các bất thường.